2 tháng đầu năm nay, Mỹ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam với kim ngạch đạt 8,1 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 34% so với cùng kỳ năm trước.
Trong bối cảnh nhập siêu quay trở lại thì việc xuất khẩu sang Mỹ liên tục tăng mạnh đang là một tín hiệu rất tốt.
Trong 2 tháng đầu năm, trong nhóm hàng của Việt Nam xuất khẩu sang Mỹ thì điện thoại và linh kiện tăng mạnh ở mức 120.
Điện tử, máy tính và linh kiện tăng 42,5%, hàng dệt may tăng 21.
Trước đó trong tháng 1, kim ngạch xuất khẩu từ Việt Nam sang thị trường Mỹ đạt hơn 5 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 42% so với cùng kỳ năm trước.
Nó liên quan đến rất nhiều các cái gọi là sự cố gắng của các cái doanh nghiệp cũng như là của các cái cơ quan chính phủ.
Thì cũng đã có những cái vai trò trong việc từ những cái việc mà định hướng trong cái việc sản xuất.
Cũng như là tìm kiếm các cái.
Thị trường, mở rộng ra các cái mặt hàng.
Trong giai đoạn từ năm 2010 đến năm 2018, thương mại hàng hóa Việt Nam Mỹ đã tăng gấp 3 lần.
Tốc độ tăng xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam sang thị trường Mỹ bình quân đạt hơn 16% một năm.
Riêng năm 2018, cán cân thương mại hàng hóa Việt Nam với Mỹ thặng dư gần 34,8 tỷ đô la Mỹ.
Có được con số này, bên cạnh những chính sách hiệu quả, thiết thực thì còn là sự nỗ lực từ chính doanh nghiệp.
Đối với cái thị trường này thì.
Mỗi khi mà có đơn hàng hay sản phẩm thì bên mình cũng đều phải hết sức là lưu ý.
Bắt đầu từ cái khâu chọn lựa nguyên liệu, tất cả các cái khâu từ đóng gói và kiểm định chất lượng.
Đều phải làm hết sức chặt chẽ để đảm bảo rằng là sản phẩm của mình sang đó được thị trường chấp nhận.
Các chuyên gia khuyến cáo, Mỹ vẫn là thị trường xuất khẩu trọng tâm của Việt Nam trong thời gian tới.
Là thị trường rộng lớn và nhiều tiềm năng, nhưng Mỹ lại là thị trường vô cùng khắt khe.
Đòi hỏi các doanh nghiệp xuất khẩu phải nâng cao năng lực.
Chủ động hợp tác để xây dựng chuỗi cung ứng mới có thể thành công khi xuất khẩu.
Như hệ thống phân phối của Walmart, của Kroger hay Costco.
Đấy là ở Mỹ, ở cấp độ quản lý nhà nước muốn thiết lập xây dựng cái chương trình.
Có thể đào tạo hỗ trợ cho doanh nghiệp từng bước đáp ứng những tiêu chuẩn của cái hệ thống này.
Để xuất hàng của chúng ta đưa qua cái hệ thống này thâm nhập vào các thị trường.
Thì đấy nó sẽ có một cái thuận lợi là khi mà chúng ta đưa được hàng vào.
Hệ thống này thì cái khả năng phổ cập hàng hóa của chúng ta tại thị trường sở tại nó rất là cao.
Với một số ngành hàng như thủy hải sản, nông sản thực phẩm.
Thì các quy định, quy chuẩn khắt khe của Hoa Kỳ sẽ làm tăng chi phí sản xuất cho doanh nghiệp.
Giảm lợi thế cạnh tranh.
Tuy nhiên, về lâu dài, đây lại là yếu tố thúc đẩy phát triển bền vững.
Nếu hàng hóa Việt Nam được chủ động thích nghi, kiên trì giữ thị trường.
Thực hiện nghiêm các quy định vệ sinh an toàn thực phẩm.